điều đó không sai nhưng thực chất khoảng thời gian trong trại giam ấy
chính là thời gian người phạm tội phải học tập lao động cải tạo
trở thành một người mới một người lương thiện để trở về với xã hội với cộng đồng

Triệu Văn Tòng là một phạm nhân chậm tiến bộ vì vốn tiếng Kinh bị hạn chế nên Tòng thường xuyên không nói chuyện giao tiếp với bất cứ ai. Vào tù lúc đó mình sai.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

đó là những ngôi trường đặc biệt
trại giam phú sơn bốn bộ công an đóng tại địa bàn tỉnh thái nguyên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
Dìn không biết viết, nói tiếng Kinh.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
Bé Nga nghĩ.
Từ chỗ không biết đọc, biết viết, những phạm nhân này đã có thể đến khu thư viện lựa chọn cho mình những cuốn sách yêu thích để tìm hiểu kiến thức và khám phá thế giới qua những cuốn sách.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
Điều đó chứng tỏ họ đã nhận ra được lỗi lầm và sẽ có động lực để cải tạo, tìm ra con đường để trở về với gia đình, với xã hội, với cuộc sống lương thiện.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
Khu khám chữa bệnh khang trang sạch sẽ, có đầy đủ trang thiết bị để phục vụ các phạm nhân bị bệnh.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
Ngoài kia. Những phạm nhân xấu số không có gia đình, người thân, không nơi nương tựa, được an táng tại khu nghĩa địa của trại giam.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
Thì những phạm nhân xấu số này vẫn được an nghỉ bên những người bạn.

Hàng năm vào các dịp lễ Tết Thanh Minh, các đội tự quản tổ chức lễ thăm viếng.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
Thì việc củng cố phát huy vai trò tự quản của phạm nhân luôn được các phân trại quan tâm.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
Cùng thúc đẩy nhau thi đua cải tạo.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
Rất đông khách. Tưởng rằng hơn 10 năm trong trại, chị sẽ khó hòa nhập với xã hội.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
họ hòa nhập cộng đồng xã hội thì công việc của tôi là bán hàng phở cùng em gái
Cố gắng là chấp hành mọi nội quy tốt của trại và cải tạo lao động. Khi trở về thì tôi hòa nhập cộng đồng thì xã hội, thì công việc của tôi là bán hàng phở cùng em gái. Nói chung là công việc thì rất vất vả và bận rộn, nhưng mà đấy cũng là một niềm vui và cũng là tôi cảm thấy là cũng rất hài lòng công việc của mình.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
Ông cũng thi hành án trong trại giam Phú Sơn 4, 18 năm vì tội chiếm đoạt tài sản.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
Giáo dục đầu ra bằng những cái hướng nghiệp dạy nghề.
Cũng như bằng các cơ quan đoàn thể đến tư vấn, đến giúp họ cái việc chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Cái kỹ năng sống, kỹ năng tìm việc, kỹ năng tái hòa nhập cộng đồng để cho họ có một cái niềm tin khi mà họ trở về với gia đình và cộng đồng xã hội, họ tránh cái tái phạm sau này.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
Thế nhưng, những cán bộ quản giáo lại trở thành người anh.
Người bạn chia sẻ những mối quan tâm trong cuộc sống với phạm nhân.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
Những con người đã lỡ sa chân vào con đường lầm lỗi.
Họ với con đường hoàn lương trở về với nẻo thiện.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
Thế cũng định hướng cho Cường đi theo đúng con đường cải tạo tốt nhất.

Bằng cái tình cảm thực sự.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

Động viên Cường tích cực cải tạo, hưởng sự khoan hồng của Đảng, Nhà nước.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
Cố gắng mà sống đi, vì Cường, vì con Nga, con chị nó thì lại mổ não nữa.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
Trong suốt những năm qua, đây là phương pháp giáo dục hiệu quả nhất mà ban giám thị, cán bộ trại giam trên toàn quốc đã giáo dục, cảm hóa được hàng nghìn phạm nhân.
Đưa họ trở về với nẻo thiện.